Phát huy tính sung kích của đoàn viên, những năm qua, phong trào thanh niên thi đua phát triển kinh tế.
Thoát nghèo đã được nhân rộng ở nhiều địa phương của tỉnh Lai Châu. Hàng nghìn thanh niên dân tộc.
Thiểu số ở các huyện vùng cao đã mạnh dạn vay vốn ưu đãi từ ngân hàng chính sách và xã hội.
Để phát triển kinh tế, thoát nghèo và làm giàu. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Nhân dân tại huyện biên giới vùng cao Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Trước đây gia đình chị Trang Thị Xua ở Bản Trang, xã Sa Dê Phin, huyện Sinh Hồ rất khó khăn.
Nhà cửa đất đai sản xuất đều không có, cuộc sống phụ thuộc vào bố mẹ. Không chịu khuất phục trước.
Khó khăn, chị Xua cùng chồng đi mượn đất trồng chè, cây dược liệu đương quy, cây ớt để phát triển.
Kinh tế. Nhờ tính chịu khó, ý chí phấn đấu và tính quyết đoán của tuổi trẻ mà đến nay gia đình chị Trang Thị Xua.
Đã dựng được căn nhà ba gian khang trang, gia đình đã thoát khỏi danh sách hộ nghèo. Năm ngoái do hai vợ chồng cũng chăm chỉ làm ăn, trồng cây đương quy, rồi cây ớt, cây chè nên là cũng thu được 60 triệu, cũng dựng được cái nhà. Và năm nay thì hai vợ chồng cũng bàn với nhau là sẽ cố gắng phát triển kinh tế để hai vợ chồng cuộc sống vợ chồng đỡ vất vả hơn ạ.
Thời gian qua, huyện đoàn Sìn Hồ phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội làm tốt công tác hỗ trợ.
Thanh niên vay vốn phát triển chăn nuôi, sản xuất kinh doanh, giải quyết việc làm với tổng dư nợ đạt.
Trên 88 tỷ đồng. Từ đó nhiều mô hình kinh tế đã được đoàn viên thanh niên trong huyện mạnh dạn đầu.
Tư hiệu quả. Trong thời gian tới thì Ban Thường vụ Đoàn sẽ tiếp tục triển khai các cái phong trào đoàn về phát.
Triển kinh tế xã hội, đặc biệt là phối hợp với ngân hàng Chính sách xã hội tuyên truyền để cho các hộ thanh.
Niên vay vốn để phát triển kinh tế và xây dựng các cái đề án để tiếp cận cái nguồn vốn 120 của trung.
Để thanh niên nông thôn.
Vùng dân tộc có định hướng đúng đắn và có cơ hội phát triển các mô hình kinh tế cần có nhiều hình.
Hỗ trợ thanh niên trong xây dựng phát triển kinh tế hộ gia đình, kinh tế tập thể. Thông.
Qua các chương trình, dự án, điều này sẽ tạo động lực góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Nhất là những vùng khó khăn.